Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp sinh nhật của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngày 14 tháng 4.
Trong những ngày qua, nhiều lãnh đạo các nước, các chính đảng đã gửi thư điện chúc mừng đến Tổng Bí thư.
Trong đó có lãnh đạo các nước, các đảng của Lào, Trung Quốc, Cuba, Nga, Belarus, Dominica.
Lãnh đạo các nước, các chính đảng chúc mừng những thành tựu to lớn nổi bật trong phát triển xây dựng đất nước Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Khẳng định sẽ tiếp tục cùng Tổng Bí thư thúc đẩy các mối quan hệ song phương không ngừng phát triển.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Thonglun Sinsulit nhấn mạnh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng quan tâm sát sao.
Và đóng góp tích cực vào việc vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước, giữ gìn truyền thống tốt đẹp đó mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định coi trọng cao độ quan hệ Trung Việt.
Sẵn sàng cùng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng duy trì trao đổi chiến lược, định hướng xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam.
Đi vào chiều sâu và thực chất.
Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba Miguel Díaz-Canel nhấn mạnh.
Những công hiến cá nhân của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mang tính quyết định trong việc lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội tại Việt Nam.
Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đánh giá cao những đóng góp vô giá của đồng chí Tổng Bí thư cho sự phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Nga Việt.
Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Mikhail Mishustin và Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Đặc biệt nhấn mạnh đóng góp to lớn của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong việc củng cố quan hệ hữu nghị, hiểu biết lẫn nhau và đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov khẳng định cả cuộc đời của đồng chí Tổng Bí thư gắn liền với sự hình thành, phát triển.
Củng cố hàng ngũ, sự lớn mạnh và uy tín ngày càng tăng của Đảng Cộng sản Việt Nam trên trường quốc tế.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024. Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dâng hương tại khu tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Ở khu di tích Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Dâng hương tưởng nhớ tri ân anh linh Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh.
Làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ tại khu tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp thuộc Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn công tác bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Vị tướng huyền thoại, thiên tài quân sự, người học trò ưu tú, xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người anh cả, Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng đã có nhiều công lao to lớn và cống hiến đặc biệt xuất sắc.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng ta, dân tộc ta.
Cuộc đời hoạt động của Đại tướng Võ Nguyên Giáp gắn liền với quá trình phát triển của cách mạng.
Và những mốc son lịch sử trọng đại của Đảng và dân tộc, nhất là với chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đại tướng luôn nêu tấm gương sáng về tinh thần cách mạng, sáng tạo trong nghệ thuật quân sự.
Nghệ thuật cầm quân, quyết chiến và quyết thắng, đánh bại mọi âm mưu và thủ đoạn chiến tranh thâm độc của kẻ thù.
Cũng tại đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tham quan khu di tích lịch sử Mường Phăng.
Nơi sở chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ làm việc 105 ngày.
Trong thời gian này, Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng Bộ Chỉ huy chiến dịch đã đưa ra những chỉ thị.
Mệnh lệnh có tính chất quyết định mà đỉnh cao là lệnh tổng công kích trên toàn mặt trận vào ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Gặp mặt tặng quà tri ân 20 gia đình chiến sĩ Điện Biên.
Gia đình chính sách trên địa bàn xã Mường Phăng, xã Pá Khoang, thành phố Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cảm ơn nhân dân xã Mường Phăng, xã Pá Khoang và các xã lân cận nói chung.
Đã bảo vệ, chăm sóc, giúp đỡ, che chở, đùm bọc Sở Chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ.
Góp phần làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đây là vinh dự mà Đảng, Nhà nước trao cho Mường Phăng và Đảng bộ, chính quyền nhân dân Mường Phăng.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Đây cũng là một ví dụ cho thấy tình quân dân gắn bó.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Điện Biên và thành phố Điện Biên Phủ.
Tiếp tục quan tâm đầu tư phát triển kinh tế xã hội của xã Mường Phăng.
Góp phần xây dựng tỉnh Điện Biên và đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Mường Phăng tiếp tục phát huy tinh thần cách mạng.
Giữ gìn, tôn tạo, phát huy giá trị của khu di tích Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ.
Góp phần giáo dục tinh thần yêu nước, ý chí quật cường, nghệ thuật quân sự tài tình, tính chất ác liệt của cuộc chiến tranh giữ nước và sự hy sinh gian khổ của ông.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng trong chiến dịch Điện Biên Phủ, đồng thời quy hoạch lại.
Khai thác các di tích, phát triển dịch vụ du lịch lịch sử, làm ra của cải vật chất.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, giữ gìn bản sắc văn hóa của các dân tộc trên địa bàn.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tặng quỹ khuyến học của xã Mường Phăng.
100 triệu đồng để khuyến học, khuyến tài, giúp các em học sinh vượt qua khó khăn.
Có thêm động lực, đam mê học tập để lập thân, lập nghiệp và góp phần xây dựng quê hương, đất nước sau này.
Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp bà Marta Machai.
Phó Chủ tịch thứ nhất Quốc hội Hungary đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng đón tiếp bà Marta Matrai, người bạn thân thiết của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hợp tác.
Nhiều mặt với Hungary, đối tác bạn bè truyền thống và cũng là đối tác toàn diện đầu tiên, duy nhất.
Hiện nay của Việt Nam tại khu vực Trung Đông Âu. Cho biết Hungary sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, khoa học, số hóa với Việt Nam, Phó Chủ tịch Quốc hội Matra Matrai cho biết.
Hungary sẽ đảm nhiệm vai trò chủ tịch luân phiên Hội đồng châu Âu vào nửa cuối năm 2024.
Khẳng định Hungary sẽ hỗ trợ trong việc thúc đẩy các nước thành viên còn lại của EU.
Phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA, thúc đẩy EC sớm gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng.
Đối với hàng thủy sản của Việt Nam và các vướng mắc trong quan hệ thương mại hai bên.
Tiếp tục thực hiện những nội dung thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước đã được ký năm 2022.
Chủ tịch Quốc hội nhất trí về chủ đề tọa đàm chuyên đề luật pháp giữa Quốc hội hai nước sẽ.
Được tổ chức luân phiên tại Hungary vào năm 2025. Chủ tịch Quốc hội chúc Hungary sẽ đảm nhiệm.
Thành công vai trò Chủ tịch luân phiên Hội đồng châu Âu, mong muốn trên cương vị này.
Hungary ủng hộ thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN EU và ủng hộ phát triển quan hệ Việt Nam EU.
Nhân kỷ niệm 120 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trần Phú, ngày 1 tháng 5 năm 1904, ngày 1 tháng 5 năm 2004.
Ngày 16 tháng 4 tại Hà Tĩnh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và tỉnh ủy Hà Tĩnh phối hợp tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Tổng Bí thư Trần Phú.
Chiến sĩ cộng sản kiên trung bất khuất, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương tham dự hội thảo.
Hội thảo là hoạt động thiết thực nhằm ôn lại cuộc đời hoạt động cách mạng cao đẹp vẻ vang của đồng chí Trần Phú.
Tổng bí thư đầu tiên của Đảng, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam và quê hương Hà Tĩnh.
Đã phấn đấu hy sinh trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng thời khẳng định cuộc đời sự nghiệp cách mạng vẻ vang và những cống hiến hết sức to lớn của đồng chí Trần Phú.
Là di sản quý báu, dệt kết nên pho sử vàng vinh quang của Đảng.
Tham dự hội thảo, 50 bản báo cáo tham luận của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các cơ quan ban ngành trung ương, địa phương của tỉnh Hà Tĩnh và các nhà khoa học đã tập trung làm sáng tỏ các nội dung chính.
Đồng chí Trần Phú từ người thanh niên yêu nước trở thành người cộng sản, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Đồng chí Trần Phú, Tổng bí thư đầu tiên của Đảng.
Đồng chí Trần Phú, người cộng sản kiên trung bất khuất.
Đồng chí Trần Phú, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của dân tộc Việt Nam và quê hương Hà Tĩnh.
Phát huy trí khí cách mạng của đồng chí Trần Phú trong giai đoạn cách mạng hiện nay.
Thưa quý vị, sáng nay đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra tình hình triển khai đề án cải tạo, xây dựng lại chung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh một trong số việc cấp thiết.
Cấp bách mà thành phố lựa chọn để tập trung lãnh đạo chỉ đạo từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Nhiệm vụ cải tạo trung cư cũ còn chậm.
Từ đó đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chọn quận Ba Đình và ba khu chung cư cũ ưu tiên triển khai đợt 1.
Để tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện, tạo bước đột phá trong triển khai đề án cải tạo xây dựng lại chung cư cũ trên địa bàn thành phố.
Mục tiêu đặt ra cuối năm 2024 phải chọn được nhà đầu tư.
Năm 2025, Hà Nội phải khởi công cải tạo xây dựng lại 1 đến 2 khu trung cư cũ.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng lưu ý các cơ quan liên quan phải chọn đúng nhà đầu tư đủ năng lực.
Và có thể thực hiện dự án trong thời gian khoảng 3 năm để người dân không phải tạm cư quá dài.
Tạo sự lan tỏa thống nhất tin tưởng để làm tiếp ở các khu trung cư khác.
Nhằm tiếp tục xây dựng hình ảnh của Việt Nam uy tín về hàng hóa và dịch vụ chất lượng.
Thúc đẩy phát triển ngoại thương, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Hôm nay Bộ Công Thương đã tổ chức lễ khai mạc tuần lễ thương hiệu quốc gia hành 2024.
Và Diễn đàn Quốc tế Thương hiệu Quốc gia Việt Nam hành.
Giá trị thương hiệu quốc gia Việt Nam năm 2023 đạt 498,13 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,6% so với năm 2022.
Xếp thứ 33 trong top 121 thương hiệu quốc gia mạnh trên thế giới được xếp hạng.
Trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam vẫn còn đối mặt với nhiều vấn đề như xuất khẩu chưa bền vững.
Chuyển dịch cơ cấu xuất khẩu chưa rõ rệt, giá trị gia tăng trong sản phẩm còn chưa cao.
Để xây dựng và phát triển thương hiệu một cách hiệu quả.
Thì cần tìm ra những giá trị cốt lõi và nổi bật, thương hiệu phải gắn với sự khác biệt.
Ba giá trị cốt lõi được nhấn mạnh đó là chất lượng, đổi mới sáng tạo và năng lực lãnh đạo.
ngày sau lễ khai mạc tuần lễ thương hiệu quốc gia việt nam hai nghìn hai mươi bốn
Đã diễn ra Diễn đàn Quốc tế Thương hiệu Quốc gia Việt Nam với chủ đề Nâng tầm những giá trị cốt lõi.
Tuần lễ thương hiệu quốc gia Việt Nam diễn ra từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 4.
Bốn tỉnh khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng.
Với tiềm năng lợi thế về kinh tế nông nghiệp, lâm nghiệp, khoáng sản, thủy điện, du lịch, kinh tế biên mậu.
Tuy nhiên, các địa phương trong vùng suốt nhiều năm qua vẫn chưa thể phát huy được hết thế mạnh để thúc đẩy tăng trưởng.
Là khu vực có nhiều tiềm năng thế mạnh, tuy nhiên quy mô kinh tế vùng Trung Du, miền núi phía Bắc tương đối nhỏ.
Chỉ xếp thứ 5 trên 6 vùng quy mô tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP.
Mật độ doanh nghiệp trên hơn 1.000 dân chỉ bằng 1/3 mật độ doanh nghiệp bình quân cả nước.
Hoạt động xúc tiến thương mại của các địa phương trong vùng hiện vẫn manh mún.
Chưa có sự liên kết để tạo nên các hoạt động xúc tiến xuất khẩu cho cả vùng. Những cái sản phẩm của vùng núi Trung Du phía Bắc ấy, thì là còn phát triển ở dạng là nhỏ lẻ. Và quan trọng nhất là cái việc là liên kết giữa các tỉnh, các địa phương ở trong vùng thì là còn chưa chặt chẽ. Đâu đó là còn có những cái hoạt động xúc tiến thương.
Cũng như là xúc tiến xuất khẩu còn rất là chồng chéo và manh mún.
Mỗi tỉnh thì thông thường là sẽ đi làm triển khai những cái hoạt động xúc tiến xuất khẩu của riêng mình và chưa có một cái sự liên kết.
Theo đại diện Bộ Công Thương, khi liên kết vùng được phát triển, doanh nghiệp sẽ tìm thấy sức hút riêng có của vùng.
Các địa phương trong vùng cần liên kết để hình thành và phát triển hệ thống đô thị kết nối nội vùng với các đô thị lớn vùng đồng bằng sông Hồng.
Phát triển các chuỗi liên kết, trung tâm kinh tế đô thị vùng gắn với các đô thị vùng biên giới, tránh cạnh tranh lẫn nhau bằng mọi giá. Trước mắt những cái vùng Trung du miền Bắc này thì nhìn thấy rất rõ là phải làm sao mà liên kết với vùng đồng sông Hồng, vùng thủ đô, quan trọng nhất thủ đô Hà Nội vẫn là một cái thị trường cực kỳ như vậy là cái bước đệm để vùng Trung du miền Bắc là cung cấp những sản phẩm hàng hóa dịch vụ để đi vào thị trường cả nước, các vùng khác trong miền Nam, nhưng quan trọng đấy là một cái trong nội địa. Mặc dù vậy thì muốn gọi là đi.
Ổn định đi xa thì cần phải có sự liên kết vùng.
Thì từ đó mới tạo ra được cái sự liên kết của vùng này với vùng Tây Nam của Trung Quốc cũng như các tỉnh khác của Trung Quốc.
Việc kết nối vùng, xây dựng vùng nguyên liệu chế biến sâu là quan trọng.
Nhưng cùng với đó, việc các bộ ngành, các tỉnh cửa khẩu cùng nhau xây dựng các điểm lưu kho, lưu bãi, logistics đồng bộ.
Sẽ hỗ trợ rất nhiều cho các tỉnh miền núi phát triển, đưa hàng hóa lưu thông, xuất khẩu thuận lợi hơn.
Năm 2024 và những năm tiếp theo, xu hướng triển khai đẩy mạnh đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng giao thông.
Đặc biệt là giao thông đường sắt nhằm kết nối liên quốc gia, liên vùng, kết nối đến hệ thống các cửa khẩu, biên giới sẽ là chủ đạo.
Chiều nay, Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam phối hợp với Tổ chức Tài chính Quốc tế và Ban sáng lập Hiệp hội Kinh doanh Mua bán nợ.
Tổ chức hội thảo nâng cao tính lành mạnh và hiệu quả của cho vay tiêu dùng và quy định thực tiễn thu hồi nợ.
Tính đến cuối tháng 2 năm 2024.
Dư nợ cho vay tiêu dùng của các công ty tài chính là khoảng 138,8 nghìn tỷ đồng.
Dư nợ xấu chiếm tới gần 18% nợ xấu cho vay tiêu dùng của toàn hệ thống.
Nguyên nhân bởi các khoản vay này không có tài sản thế chấp nên nhiều người vay cố tình không trả nợ.
Vì vậy, việc thu hồi các khoản nợ xấu gặp vướng mắc do không có hành lang pháp lý cho việc thu hồi nợ tiêu dùng.
Nâng cao chất lượng là cho vay tiêu dùng và xử lý nợ xấu làm sao có thể thu hồi nợ để đảm bảo là an toàn, hiệu quả.
Nhưng mà tạo điều kiện cho các công ty tài chính tiêu dùng một cách yên tâm, có thể mở rộng cho vay.
Việt Nam cần có cơ chế bảo vệ khách vay và tổ chức cho vay để có thể thu hồi nợ.
Hơn nữa, cần có hệ thống để đánh giá và phân loại khách nợ không muốn trả nợ. 법제화되고 제도화돼야 된다고 생각을 합니다.
Và cần có quy chế để các tổ chức tín dụng tiếp cận với hệ thống đánh giá này.
Theo các chuyên gia kinh tế, việc tích hợp dữ liệu dân cư đối với các khoản nợ xấu sẽ là giải pháp hiệu quả.
Để nâng cao tính lành mạnh của cho vay tiêu dùng trong thời gian tới.
Thưa quý vị, cách đây đúng 49 năm, các đơn vị bộ đội chủ lực đã chiến đấu anh dũng trong suốt 13 ngày đêm.
Để phá tan cánh cửa thép Xuân Lộc, góp phần quan trọng để đại quân ta tiến về Sài Gòn.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Trên vùng đất bị tàn phá bởi chiến tranh năm nào, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai của ngày hôm nay.
Đang chuyển mình mạnh mẽ, tiên phong xây dựng đô thị xanh để mang lại cuộc sống yên bình, ấm no cho người dân.
Đây là một trong những con đường kiểu mẫu sáng, xanh.
Sạch đẹp ở khu phố Suối Tre, phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Để có thành quả như hôm nay là cả quá trình người dân chung sức đóng góp cùng nhà nước để kiến tạo cuộc sống mới.
Đến nay, toàn khu phố đã xây dựng được gần 9 km đường nhựa, đèn chiếu sáng, cây xanh, làm đẹp tuyến đường.
Cái thành quả hôm nay là xuất phát từ cái chủ trương đường lối của Đảng, tức là ý Đảng lòng dân.
Nó trùng với nhau, tức là cái sự lãnh đạo của Đảng và cái mong muốn của nhân dân.
Nó hợp nhau ở một cái điểm.
Tức là cái đời sống phải được nâng lên.
Để phát triển đô thị theo hướng xanh, thời gian qua, Đảng bộ, chính quyền các cấp ở thành phố Long Khánh.
Đã tập trung huy động mọi nguồn lực đầu tư xây dựng các công trình công cộng phục vụ người dân.
Hàng năm đẩy mạnh trồng mới và chỉnh trang cây xanh, hiện tỷ lệ che phủ cây xanh của thành phố đạt 71.
Chỉnh trang một số cái công viên hiện hữu, rồi các cái tuyến đường giao thông trên địa bàn.
Chỉnh trang lại cây xanh, trồng và cắt tỉa cây xanh.
Nó gọn và nó mỹ quan hơn.
Rồi đồng thời là tiếp đó là sẽ tiếp tục là sẽ đầu tư một số cái công viên mới.
Long Khánh phát triển theo xu hướng xanh, hướng đến mục tiêu Net Zero.
Đang được cả hệ thống chính trị tỉnh Đồng Nai quyết tâm thực hiện bằng những hành động cụ thể.
Đồng Nai phải thay đổi công nghệ, phải thay đổi được cái hiệu quả của cái sản xuất.
Để giảm phát thải. Tất cả những cái việc đó doanh nghiệp phải nỗ lực, người dân làm nông nghiệp phải nỗ lực.
Và địa phương phải nỗ lực để mà vừa giảm phát thải và vừa bù cái lượng thải.
Xây dựng đô thị xanh, an toàn, văn minh, hiện đại, net zero là mục tiêu sớm muộn.
Tất cả các địa phương ở Đồng Nai và cả nước đều phải làm.
Và tất nhiên, trên hành trình đó, ai đi tiên phong sẽ hưởng lợi trước.
Tạo cơ hội trước cho doanh nghiệp người.
Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, những thay đổi trong luật khám chữa bệnh năm 2023 đòi hỏi phải đánh giá và sửa đổi.
Bổ sung luật bảo hiểm y tế để bảo đảm quyền bình đẳng trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của người dân.
Chính vì vậy, dự thảo luật bảo hiểm y tế sửa đổi do Bộ Y tế soạn thảo đã mở rộng quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.
Với nhiều hạng mục nhóm bệnh sẽ được bảo hiểm y tế chi trả chi phí này.
Hiện quỹ bảo hiểm y tế chủ yếu chi trả cho điều trị, chi phí điều trị nội trú các bệnh ung thư, tim mạch rất lớn.
Trong khi nếu được chẩn đoán sớm, bệnh nhân được điều trị kịp thời sẽ giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tỷ lệ tăng nặng.
Chính vì vậy, dự thảo luật bảo hiểm y tế sửa đổi do Bộ Y tế soạn thảo đã mở rộng quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế.
Với việc chi trả chi phí cho việc khám sàng lọc, chẩn đoán, phát hiện sớm bệnh để phòng tránh được nhiều bệnh lý tăng nặng.
Điều trị tốn kém, từ đó giảm các chi phí điều trị, mang lại lợi ích cho người bệnh, cho xã hội và cho cả quỹ bảo hiểm y tế.
Có 5 nhóm bệnh sẽ được bảo hiểm y tế chi trả khám sàng lọc là ung thư cổ tử cung, ung thư vú, tăng huyết áp, tiểu đường, viêm gan.
Điều này nhằm bảo đảm quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế, đồng thời phù hợp với khả năng chi trả của quỹ bảo hiểm y tế.
Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi dự kiến sẽ trình Quốc hội tại kỳ họp tháng 5 năm nay và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Sáng nay, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Báo Thanh niên và Tập đoàn Thiên Long.
Họp báo giới thiệu chương trình Tiếp sức mùa thi năm 2024 nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh trong các kỳ thi năm nay. Chương trình.
Tiếp sức mùa thi năm 2024 triển khai các hình thức hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh tại 63 tỉnh thành phố trên phạm vi toàn quốc.
Với tất cả các điểm thi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024, trong đó cao điểm từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6.
Bên cạnh các đối tượng được tiếp sức hàng năm, chương trình tiếp sức mùa thi năm 2024 hướng đến hỗ trợ các thí sinh thi vào lớp 10.
Thí sinh tham gia các kỳ thi đánh giá năng lực và học sinh có nguyện vọng du học ở nước ngoài.
Các hoạt động hỗ trợ được ban tổ chức quan tâm triển khai đa dạng như tổ chức các đội hình tình nguyện số.
Tiếp sức trực tuyến, chuỗi hoạt động ôn thi cùng thủ khoa.
Điểm nổi bật của chương trình năm nay là sẽ cung cấp miễn phí 1 triệu khóa ôn tập các môn học.
Trong hệ thống môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông cho học sinh trên cả nước thông qua nền tảng giáo dục trực tuyến.
Cũng trong sáng nay, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội phối hợp cùng Hội Người Khuyết tật thành phố.
Đã tổ chức phiên giao dịch việc làm dành cho người khuyết tật.
Phiên giao dịch việc làm có sự tham gia của 32 doanh nghiệp với hơn 1.000 chỉ tiêu tuyển dụng đa ngành nghề.
Trong đó có hơn 10 doanh nghiệp tuyển dụng tuyển sinh gần 400 vị trí việc làm cho lao động là người khuyết tật.
Ở các lĩnh vực may, thủ công mỹ nghệ, thợ thêu tranh và thợ may công nghiệp.
Thành phố Hà Nội hiện có gần 100.000 người khuyết tật, tuy nhiên mới chỉ có khoảng 15% trong số này có việc làm.
Những phiên giao dịch này đã mang lại nhiều cơ hội cho người khuyết tật có việc làm.
Tiếp cận những thông tin đầy đủ và chính xác đáng tin cậy của các đơn vị tuyển dụng.
Hiểu biết về chính sách pháp luật liên quan đến lĩnh vực việc làm của người khuyết tật.
Từ đó giúp họ đạt được những ước mơ trong cuộc sống, có thu nhập kinh tế cho bản thân và gia đình.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.